Tờ Nikkei của Nhật Bản vừa có bài viết nhận định nếu Việt Nam hợp tác thử nghiệm vaccine Nanocovax với Bangladesh, Ấn Độ và Indonesia thì sẽ có cơ hội tại thị trường nước ngoài.
Theo tờ Nikkei, Nanocovax là ứng cử viên vaccine COVID đầu tiên của Việt Nam đạt giai đoạn thử nghiệm trên người.
Cơ quan chức năng Việt Nam đã yêu cầu công ty công nghệ sinh học dược phẩm Nanogen tiến hành thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19.
Nhằm tung ra vaccine made in Việt Nam mang tên Nanovax thời gian tới.
Bài báo nhấn mạnh hiện Việt Nam đang ưu tiên sản xuất vaccine để bảo đảm phòng cho người dân rồi mới tính đến xuất khẩu.
Tuy nhiên, Nanogen cũng xác nhận khả năng làm việc với Bangladesh, Ấn Độ và Indonesia để thử nghiệm giai đoạn 3 theo kế hoạch của Bộ Y tế.
Nếu hợp tác thử nghiệm diễn ra thì sẽ báo hiệu cơ hội cho Nanogen khai thác thị trường nước ngoài.